Tiếp tục kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14, các đại biểu Quốc hội đã thảo luận tại hội trường về luật đo đạc và bản đồ.
Có nhiều ý kiến cho rằng dự án luật cần có các chính sách để cụ thể hóa việc nhà nước ưu tiên đào tạo.
Phát triển nguồn nhân lực trình độ cao, đáp ứng yêu cầu của sự phát triển khoa học, công nghệ trong lĩnh vực đo đạc và bản đồ.
Qua thảo luận, các đại biểu thống nhất với báo cáo giải trình, tiếp thu dự án luật và đặc biệt là những chỉnh lý bổ sung.
Liên quan đến nguyên tắc hoạt động đo đạc và bản đồ phải bảo đảm chủ quyền quốc gia, thống nhất và toàn vẹn lãnh thổ, quốc phòng an ninh.
Tuy nhiên, một số đại biểu cho rằng hệ thống cơ sở dữ liệu về đo đạc và bản đồ là loại tài liệu đặc biệt vừa để phát triển kinh tế xã hội.
Nhưng cũng phải bảo đảm an ninh quốc phòng, bên trong quá trình đo đạc, khai thác sử dụng bản đồ phải có nguyên tắc bảo đảm bí mật nhà nước.
Đề nghị ban soạn thảo nghiên cứu bổ sung khoản quy định nguyên tắc đảm bảo bí mật nhà nước trong hoạt động đo đạc và bản đồ.
Đồng thời, việc bổ sung quy định này cũng phù hợp với khoản 7 điều 6 về các hành vi bị nghiêm cấm trong hoạt động đo đạc và bản đồ.
Cụ thể thì khoản 7 điều 6 quy định nghiêm cấm phát tán, làm lộ thông tin, dữ liệu, sản phẩm đo đạc bản đồ thuộc danh mục bí mật nhà nước.
Một số ý kiến cho rằng dự thảo luật cơ bản tập trung vào công tác quản lý nhà nước về hoạt động đo đạc và bản đồ.
Nhưng còn thiếu quy định hành lang pháp lý để thu hút nguồn lực trong nước và quốc tế trong phát triển ngành đo đạc bản đồ.
Đề nghị bổ sung quy định về quyền, nghĩa vụ của tổ chức cá nhân tham gia hoạt động đo đạc bản đồ và loại dữ liệu và thông tin cho phép tư nhân và tổ chức tham gia đầu tư và khai thác. Vai trò của các hiệp hội ngành nghề trong lĩnh vực này.
Một số ý kiến cho rằng dự án luật cần có các chính sách để cụ thể hóa thực hiện việc nhà nước ưu tiên đào tạo.
phát triển ngành nghề trong lĩnh vực này
Độ cao, đáp ứng yêu cầu của sự phát triển khoa học, công nghệ trong lĩnh vực đo đạc và bản đồ.